Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi Bí thư Thành ủy, Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Bộ trưởng các bộ, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tổ công tác đặc biệt của Chính phủ thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.
Với quan điểm đặt tính mạng, sức khỏe của người dân lên trên hết, trước hết, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bí thư thành ủy, tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và các đồng chí bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, cơ quan liên quan tập trung lãnh đạo, chỉ đạo và tổ chức thực hiện triệt để, nghiêm ngặt, quyết liệt, hiệu quả, tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt lưu ý một số nội dung sau đây.
Lấy xã phường thị trấn là pháo đài, người dân là chiến sĩ trong phòng chống dịch để kêu gọi, vận động, giải thích, thuyết phục, hướng dẫn, yêu cầu người dân không ra khỏi nhà, ai ở đâu, ở đó, cách ly người với người, nhà với nhà, xã phường với xã phường. Người dân là trung tâm phục vụ, là chủ thể trong phòng chống dịch. 2.
Hỗ trợ cao nhất về nhân lực, vật lực y tế, lực lượng quân đội, công an và các lực lượng cần thiết khác của Trung ương, các địa phương cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An. Phối hợp chặt chẽ, hiệu quả giữa các lực lượng của địa phương và.
Thần tốc xét nghiệm diện rộng, riêng thành phố Hồ Chí Minh xét nghiệm toàn thành phố trong thời gian giãn cách xã hội để phát hiện sớm nhất các trường hợp F0, kịp thời ngăn chặn lây lan, ưu tiên cao nhất phân bổ vaccine cho thành phố Hồ Chí Minh và tổ chức thực hiện chiến dịch tiêm vaccine miễn phí, kịp thời, an toàn, hiệu quả theo hướng dẫn.
bốn hỗ trợ cao nhất với nhân lực vật lực y tế lực lượng quân đội công an và các lực lượng cần thiết khác của trung ương các địa phương

Cụ thể, khả thi để phối hợp hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An thực hiện nghiêm, hiệu quả, tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An khẩn trương thống nhất với các tổ công tác đặc biệt của chính phủ để ban hành chỉ thị thực hiện nghị quyết số 86 NQCP của chính phủ, chỉ thị số 16 CTTTG và công điện này về thực hiện tăng cường giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch.
Các đồng chí bí thư Thành ủy, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành thống nhất, xuyên suốt và bảo đảm phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng trên địa bàn với các lực lượng hỗ trợ của bộ, ngành, cơ quan, địa phương khác trong công tác phòng chống dịch, kịp thời báo cáo Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Thủ tướng Chính phủ tình hình, kết quả thực hiện và những vấn đề phát sinh vượt thẩm quyền.
Văn phòng Chính phủ theo dõi, đôn đốc việc thực hiện công điện này, kịp thời báo cáo Thủ tướng Chính phủ về những vấn đề phát sinh, yêu cầu các bộ, ngành, địa phương khẩn trương chỉ đạo, tổ chức thực hiện và phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả.